Kết luận cuộc họp thường trực chính phủ về phòng chống COVID-19, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đồng ý thực hiện giãn cách xã hội trên toàn thành phố Đà Nẵng.
Với các nội dung đầy đủ trong chỉ thị số 19, bằng mọi giá không để dịch bệnh bùng phát và lan rộng.
Ghi nhận các ý kiến phát biểu tại cuộc họp, nhận định tình hình dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Đà Nẵng diễn biến phức tạp, chưa tìm được ca F0.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng nêu rõ tinh thần chủ động, không được để dịch bệnh lây lan từ Đà Nẵng ra cả nước cũng như toàn thành phố.
Tuyệt đối không được chủ quan, không được mất cảnh giác cũng như không được hoang mang.
Thủ tướng nhấn mạnh, nhiệm vụ chính trị hàng đầu của Đà Nẵng hiện nay đó là phòng chống dịch.
Yêu cầu đặt ra hiện nay đó là bằng mọi giá không được để dịch bùng phát, lan rộng ra Đà Nẵng và các địa phương khác.
Vì vậy, phải tập trung cao độ, phản ứng nhanh và hiệu quả bằng sức mạnh tổng hợp tổng lực.
Phải thần tốc, truy vết và xét nghiệm diện rộng trong số đối tượng cần thiết để ngăn ngừa có hiệu quả việc lây nhiễm.
Trong đó có sự phối hợp tốt, nhuần nhuyễn giữa lực lượng của các địa phương, đặc biệt thành phố Đà Nẵng với các quan trung ương.
Mà trực tiếp là Bộ Y tế, Bộ Truyền thông Thông tin, Bộ Khoa học Công nghệ và các cơ quan có liên quan.
Để khoanh lại ổ dịch này, Thủ tướng đồng ý thực hiện.
Giãn cách xã hội trên toàn thành phố Đà Nẵng, tức là thực hiện đầy đủ chỉ thị 19 về các biện pháp phòng chống dịch Covid-19 trong tình hình mới.
Cơ cấu lại các lực lượng trực chiến, lực lượng phản ứng nhanh, điều phối liên ngành hỗ trợ Đà Nẵng giống như là Bộ Tư lệnh tiền phương.
Phản ứng kịp thời hơn nữa, hiệu quả hơn nữa trước tình trạng khẩn cấp của dịch bệnh tại Đà Nẵng.
Thủ tướng yêu cầu Đà Nẵng phải thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 19.
Bao gồm cả việc đeo khẩu trang ở nơi công cộng và ở trên phương tiện công cộng.
Bố trí đầy đủ vật tư phòng chống dịch theo quy định, tuân thủ các quy định hạn chế giao tiếp tiếp xúc.
Những người từ thành phố Đà Nẵng vào Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương khác ở các tỉnh, thành phố.
Đều được xem xét xét nghiệm, trường hợp cần thiết là có cách ly y tế. Những trường hợp cảm sốt ho ở các địa phương này và đặc biệt.
Cạnh việc chỉ đạo COVID-19 ở Đà Nẵng và các địa phương thì cùng chỉ đạo các bệnh bạch hầu.
Sốt xuất huyết với các giải pháp đồng bộ, không để các dịch này bùng lên ở địa phương.
Ngành giáo dục và đào tạo tổ chức tốt kỳ thi ở các địa phương, kể cả ở Đà Nẵng, bảo đảm an toàn trong các kỳ thi.